Sáng nay 14 tháng 1, đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, Trưởng ban Tổ chức Trung ương và đoàn công tác.
Đến thăm trao quà Tết tặng công nhân người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại khu công nghiệp Phú Hội, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao tỉnh Lâm Đồng và khu công nghiệp Phú Hội đã có nhiều nỗ lực chăm lo cho công nhân, người lao động thời gian qua.
Nhất là dịp Tết Nguyên đán sắp tới, đồng chí Trương Thị Mai cũng biểu dương người lao động tỉnh Lâm Đồng đã có nhiều nỗ lực đóng góp cho sự phát triển kinh tế xã hội của địa phương và đất nước.
Đồng chí nhấn mạnh quan điểm tư tưởng của lãnh đạo Đảng và Nhà nước luôn hướng về cơ sở, quan tâm hỗ trợ để nâng cao đời sống nhân dân.
Tôi rất là mong lãnh đạo Lâm Đồng, các đồng chí tiếp tục quan tâm để mà chăm lo cho cái bộ phận người lao động mà còn khó khăn.
Đó là trách nhiệm của Đảng, của Nhà nước và của tỉnh Lâm Đồng.
Đồng chí Trương Thị Mai đã trao 200 phần quà Tết tặng công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn tại khu công nghiệp Phú Hội.
Chính phủ vừa ban hành quyết định số 36 quy hoạch hạ tầng thông tin và truyền thông thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Quyết định này mang tính định hướng phát triển mạng bưu chính đồng bộ, hiện đại, gắn kết giữa thế giới thực và thế giới số.
Trở thành một trong những hạ tầng thiết yếu của quốc gia và của nền kinh tế số.
Quyết định số 36 của Chính phủ quy hoạch mạng bưu chính có tính dự phòng nhằm bảo đảm chuỗi cung ứng toàn vẹn.
Không đứt gãy trong mọi trường hợp khẩn cấp.
Phấn đấu đến năm 2030, xây dựng 3 đến 5 trung tâm bưu chính khu vực trên cả nước.
Năng lực khai thác bình quân của trung tâm bưu chính đạt trên 15.750 tấn bưu gửi một ngày.
Các trung tâm bưu chính vùng có năng lực khai thác bình quân trên 5.000 tấn bưu gửi một ngày.
Yêu cầu của quyết định số 36 đặt ra là đến năm 2025.
Hình thành và triển khai các trung tâm dữ liệu quốc gia là hạ tầng phục vụ các cơ sở dữ liệu quốc gia.
Cơ sở dữ liệu dùng chung khác theo quy định của pháp luật, hình thành tối thiểu 3 cụm trung tâm dữ liệu đa mục tiêu cấp quốc gia.
Hình thành các cụm trung tâm dữ liệu đa mục tiêu cấp vùng, 100% cơ quan thuộc chính phủ dùng hệ sinh thái điện toán đám mây.
Phục vụ chính phủ số và 70% doanh nghiệp Việt Nam sử dụng dịch vụ điện toán đám mây do doanh nghiệp trong nước cung cấp.
Ngoài ra, quyết định này của chính phủ cũng đặt ra mục tiêu đến năm 2050, hạ tầng thông tin và truyền thông bảo đảm bao phủ, kết nối đa tầng không gian.
Gồm mặt nước, lòng nước, mặt đất, lòng đất, vùng trời và đa chiều giữa các tầng và hợp nhất an toàn toàn bộ thế giới vật lý với thế giới số.
Nhằm thích ứng trước mọi biến động phức tạp khẩn cấp, mở rộng không gian hoạt động, đáp ứng phát triển bền vững mọi mặt đời sống chính trị.
Kinh tế xã hội, môi trường, an ninh, quốc phòng. Thưa quý vị, hôm nay.
Công an tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về thăng hai cấp bậc quân hàm sĩ quan trước thời hạn.
Đối với Đại úy Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế, hy sinh trong lúc tấn công trấn áp tội phạm. Đại úy Trần Duy Hùng.
Sinh năm 1983, Phó trưởng công an phường Thủy Vân, thành phố Huế.
Lúc 18 h ngày 12 tháng 1 năm 2024, trong lúc trấn áp đối tượng có biểu hiện loạn thần tại tổ dân phố Xuân Hòa, phường Thủy Vân.
Đồng chí Trần Duy Hùng đã bị đối tượng dùng dao đâm vào cổ.
Mặc dù đã được đưa đến bệnh viện nhưng do vết thương quá nặng nên đại úy Trần Duy Hùng đã vĩnh viễn ra đi.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, ngày 13 tháng 1 năm 2024 đã ký quyết định.
Truy thăng hai cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ trước thời hạn kể từ ngày 13 tháng 1 năm 2024 đối với Đại úy Trần Duy Hùng lên trung tá.
Thừa ủy quyền Bộ trưởng Bộ Công an, Đại tá Hoàng Văn Thành, Phó Giám đốc Công an tỉnh đã trao quyết định về thăng cấp bậc hàm sĩ quan nghiệp vụ.
Trước thời hạn cho thân nhân gia đình đồng chí Trần Duy Hùng, Phó trưởng Công an phường Thủy Vân, thành phố Huế đã anh dũng hy sinh vì sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác. Năm 2023, kết quả giải ngân vốn đầu tư công của tỉnh Thanh Hóa đạt trên 9.900 tỷ đồng.
Bằng khoảng 67% kế hoạch. Tuy cao hơn bình quân của cả nước, thế nhưng.
Con số này không được như kỳ vọng.
Nhiều chủ đầu tư có tỷ lệ giải ngân dưới mức trung bình của tỉnh, nhiều dự án chuyển tiếp giải ngân chậm so với yêu cầu.
Dù mặt bằng cho dự án đường bộ ven biển dài 18 km qua Hoàng Hóa, Sầm Sơn và Quảng Sương, Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã được giải phóng khoảng 90.
Nhiều đoạn đã đạt 100% cách đây một năm, nhưng hiện cỏ đang mọc hoang và được người dân tận dụng để canh tác.
Thúc đẩy tiến độ cái con đường này nhanh.
Chóng một chút để cuộc sống chúng tôi ổn định.
Vì chịu bụi ở con đường này lâu rồi, trẻ con đi học rồi người dân sinh sống ở đây.
Rất là mong các nhà thầu thi công thì đẩy nhanh tiến độ để cho mà cái đảm bảo về giao thông đi lại.
Thứ hai là đảm bảo mỹ quan.
Chứ còn về thời gian giải phóng nó quá dài rồi, nó đã hơn 2 năm rồi mà bây giờ chưa thi công.
Thì cái việc mà ảnh hưởng hệ lụy của người dân là rất lớn.
Dự án nói trên được thực hiện theo hình thức đối tác công tư với quy mô lên tới 3.400 tỷ đồng.
Thế nhưng cách đây hơn một tháng mới bắt đầu được triển khai.
Trong khi thời gian còn lại để thi công chỉ vẻn vẹn một năm.
Quá khó để có thể về đích đúng kế hoạch.
Trong năm vừa qua, Thanh Hóa có 32 dự án hoàn thành chưa giải ngân hết vốn.
Ba chủ đầu tư chưa giải ngân.
Ba dự án gặp vướng mắc về giải phóng mặt bằng, tái định cư, chuyển mục đích sử dụng đất.
Đến cuối năm vẫn còn 17 dự án chưa lựa chọn được nhà thầu.
Thời điểm cuối năm, hoạt động xuất nhập khẩu tăng mạnh.
Để đảm bảo việc lưu thông hàng hóa được kịp thời thuận lợi.
Chi cục Hải quan tỉnh Hà Nam đã nỗ lực hỗ trợ doanh nghiệp hoàn thành thủ tục thông quan nhanh nhất.
Với tinh thần hết việc chứ không hết giờ.
Lô hàng này sẽ được vận chuyển ra.
Cảng Đình Vũ, Hải Phòng xuất sang Hàn Quốc do đã hoàn thành thủ tục thông quan.
Qua cổng thanh toán điện tử và thông quan 247.
Những cái vấn đề về thủ tục hải quan thì là được Chi cục Hải quan Hà Nam giải quyết rất là nhanh chóng.
Họ tạo điều kiện rất là tốt cho doanh nghiệp để có thể là doanh nghiệp hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa.
Được nhanh chóng và thuận lợi nhất.
Tất cả các tờ khai phát sinh tại Chi cục Hải quan đều được lãnh đạo và cán bộ công chức.
Thực hiện giải quyết ngay trong ngày.
Cái điều này thì đã.
Góp phần là giảm cái thời gian thông quan cho doanh nghiệp.
Và giảm các cái chi phí lưu thông lưu bãi của doanh nghiệp.
Với đặc thù là chi cục hải quan ngoài cửa khẩu.
Tri cục Hải quan tỉnh Hà Nam đã áp dụng thủ tục hải quan điện tử.
Với 100% số tờ khai xuất nhập khẩu cho các doanh nghiệp trên cổng thanh toán điện tử.
và thông quan 247, đồng thời tiếp nhận và giải quyết kịp thời.
Các vướng mắc của các doanh nghiệp về thủ tục pháp lý trong hoạt động xuất nhập khẩu.
Để doanh nghiệp hiểu và làm cho đúng.
Chúng tôi xác định rằng là nếu không cải cách thủ tục hành chính.
Thì chúng tôi không thể thu hút được doanh nghiệp về làm thủ tục.
Hải quan và doanh nghiệp phải gần nhau hơn nữa để thấu hiểu và chia sẻ.
Bất kể khi nào doanh nghiệp gặp khó khăn, gặp vướng mắc.
Hoặc cái cách hiểu của họ chưa đúng.
Thì hải quan sẵn sàng lắng nghe và hướng dẫn.
Chi cục Hải quan tỉnh Hà Nam xác định là người bạn đồng hành.
Cùng với doanh nghiệp vượt khó, phấn đấu hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách.
Trên 1.680 tỷ đồng được giao trong năm 2024.
Đồng thời đẩy mạnh công tác kiểm tra kiểm soát xuất xứ hàng hóa.
Nhằm phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, gian lận thương mại vào dịp cuối năm.